bác sĩ có thể chỉ ra những dấu hiệu và nguyên nhân gây nhồi máu cơ tim
Bác sĩ có thể chỉ ra những dấu hiệu và nguyên nhân gây nhồi máu cơ tim? Bệnh nhân nhồi máu cơ tim thì có những triệu chứng rất đặc hiệu nhưng cũng có những triệu chứng mà không đặc hiệu.
Thì tôi xin nói về những triệu chứng đặc hiệu trước để mà mình có cái thái độ cảnh giác cao hơn trước.
Đấy, những bệnh nhân nhồi máu cơ tim thì thường là đến khám với chúng tôi trong tình trạng là bệnh nhân đau ngực và đau ngực rất dữ dội.
Điển hình thì bệnh nhân sẽ đau ngực rất dữ dội, đau ngực có thể kéo dài đến vài tiếng.
Tình trạng như kiểu bệnh nhân thường mô tả với chúng tôi là cảm giác rất là ngột ngạt, khó thở và cảm giác như kiểu là sắp bị ngừng tim đến nơi.
Đấy, một vài những trường hợp mà bệnh nhân có thể kêu với tôi những triệu chứng mà không điển hình hơn.
Ví dụ như là bệnh nhân bị đau cổ vai này, đau cứng hàm này, hoặc là bệnh nhân bị vã mồ hôi hoặc cảm giác khó thở.
Thì đấy là những triệu chứng ít đặc hiệu hơn.
Có những triệu chứng mà bệnh nhân thì hoàn toàn không nghĩ đến là do nhồi máu cơ tim.
Một vài trường hợp mà tôi đã gặp, ví dụ bệnh nhân đến khám chuyên khoa cơ xương khớp vì cái tình trạng là đau mỏi cổ vai gáy kèm theo là cũng có huyết áp tăng.
Bệnh nhân đến khám chuyên khoa cơ xương khớp nghi ngờ một cái vấn đề đau cổ gáy.
Nhưng thực ra thì bệnh nhân được làm siêu âm tim và đã được chẩn đoán là nhồi máu cơ tim.
Bác sĩ có thể cho biết những nguyên nhân mà gây ra cái nguy cơ bệnh nhồi máu cơ tim?
Cái bệnh lý của động mạch vành, đặc biệt là nhồi máu cơ tim, thì cái nguyên nhân phổ biến là các nguyên nhân liên quan đến xơ vữa động mạch.
Và cái nguyên nhân của xơ vữa động mạch thì thường thì nó sẽ tích tụ dần theo thời gian.
Sau khoảng 30 tuổi thì có các mảng xơ vữa nó tích vào cái thành động mạch.
Và cái mảng xơ vữa nó sẽ lớn dần khi mà cái mảng xơ vữa nó đủ lớn, nó gây hẹp lòng mạch.
Và khi có một cái yếu tố nào đấy nó tác động, ví dụ như là bệnh nhân bị stress hoặc là bệnh nhân bị lạnh đột ngột chẳng hạn.
Thì cái mảng xơ vữa nó sẽ bị nứt vỡ, nó gây lấp hoàn toàn cái động mạch vành mà nuôi dưỡng cho cái vùng vùng vùng cơ tim đó.
Thì sẽ dẫn tình trạng hoại tử cơ tim, gọi là nhồi máu cơ tim đấy.
Thì nguyên nhân do xơ vữa là nguyên nhân thường gặp nhất.
Ngoài ra thì cũng có một số các nguyên nhân khác, ví dụ như là bệnh nhân bị co thắt động mạch vành này.
Hoặc là các nguyên nhân liên quan đến chấn thương động mạch vành, hoặc là các cái bệnh lý viêm động mạch vành.
Hoặc là bất thường đường đi xuất phát của động mạch vành.
Thì các nguyên nhân đó ít gặp hơn, các nguyên nhân của xơ vữa thì thường gặp hơn.
Bởi nó có rất nhiều yếu tố tác động dẫn đến xơ vữa động mạch.
Ví dụ như bệnh nhân có tăng huyết áp này, bệnh nhân có đái tháo đường này, bệnh nhân có rối loạn mỡ máu này.
Hoặc là bây giờ thì cái nguy cơ ví dụ như là bệnh nhân hút thuốc lá nhiều.
Tôi gặp rất nhiều bệnh nhân mà cái nhồi máu cơ tim nó đã rất trẻ hóa.
Trên 30 tuổi nam giới đã bị nhồi máu cơ tim rồi là do các yếu tố liên quan hút thuốc lá.
Và nó cũng ảnh hưởng đến quá trình xơ vữa động mạch.
Vậy thì siêu âm tim có vai trò như thế nào trong việc chẩn đoán bệnh nhồi máu cơ tim thưa bác sĩ?
Trong các cái phác đồ hiện tại thì người ta rất ưu tiên việc là làm điện tim và làm các men tim để chẩn đoán nhanh nhồi máu cơ tim.
Nếu bệnh nhân làm trên điện tim có những bất thường mà mình thấy rõ ngay là mình chẩn đoán nhồi máu cơ tim ngay.
Tuy nhiên thì với một cái siêu âm tim cấp cứu ngay tại giường bên cạnh thì chỉ trong vòng khoảng 3 5 phút.
Là chúng ta có thể đánh giá nhanh tình trạng nhồi máu cơ tim bằng siêu âm tim.
Và một vài trường hợp mà trên điện tim hoặc trên men tim mình chưa đợi được kết quả chẳng hạn.
Hoặc là kết quả nó chưa bất thường quá rõ rệt thì trên siêu âm tim tôi cũng thể tìm được một số dấu hiệu.
Mà mình nghĩ đến nhồi máu cơ tim. Đối với tình trạng rất cấp cứu mà chúng ta có thể đánh giá ngay tại giường.
Còn những bệnh nhân mà bệnh nhân bị đau ngực vài ngày rồi đến khám thì trên siêu âm thì chúng tôi có thể thấy những dấu hiệu.
Mà giảm cái vùng tưới máu của vùng cơ tim, hoặc là bệnh nhân bị suy tim, hở van tim.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Trung tâm tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được đầu tư hệ thống máy móc trang thiết bị hiện đại.
Để phục vụ cho công tác khám chữa bệnh.
Máy đo ECG, đo điện tâm đồ để kiểm tra nhịp tim.
Máy theo dõi huyết áp 24 giờ.
Máy theo dõi điện tim Holter.
ECG theo dõi điện tim trong 24 giờ để phát hiện sớm loạn nhịp tim.
Nhịp chậm, nhịp nhanh, thiếu máu cơ tim.
Đặc biệt, máy có khả năng ghi lại điện tim liên tục trong 7 ngày.
Đối với những trường hợp bệnh khó cần theo dõi dài ngày.
Máy siêu âm tim và mạch máu 4D.
Máy chụp cộng hưởng từ tim 1,5 đến 3T.
Hệ thống trắc nghiệm gắng sức thảm lăn.
Xe đạp lực kế 2 trong 1 kết hợp siêu âm tim và đo điện tim.
Chẩn đoán bệnh mạch vành.
Phòng mổ Hybrid vô khuẩn hiện đại phục vụ cho phẫu thuật ít xâm lấn.
X quang can thiệp và can thiệp tim mạch. Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết. Xin.